Nhân kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ biểu dương.
Học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2018 với chủ đề.
Sáng tạo lập thân, vươn ra biển lớn.
Năm nay, thành phố Hải Phòng biểu dương, tôn vinh 94 học sinh.
Sinh viên xuất sắc tiêu biểu, trong đó có 71 học sinh giỏi quốc gia và quốc tế.
Sinh viên tốt nghiệp thủ khoa loại giỏi trở lên tại các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Và sinh viên là người Hải Phòng, tốt nghiệp thủ khoa loại giỏi trở lên tại các trường đại học trong cả nước.
Hai học sinh có điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đạt từ 27 điểm trở lên theo tổ hợp ba môn để xét tuyển đại học.
Và đỗ vào trường đại học đúng tổ hợp môn được xét.
Hoạt động này nhằm tôn vinh các em học sinh, sinh viên có thành tích đặc biệt xuất sắc trong học tập năm 2018.
Thể hiện sự quan tâm đối với công tác giáo.
Dục, đào tạo nhân tài cho thành phố và đất nước.
Góp phần đẩy mạnh công tác khuyến học, khuyến tài trên địa bàn.